Từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 9, Hội chợ quốc tế thực phẩm và đồ uống World Food Moscow 2019 diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Liên bang Nga.
Đoàn Việt Nam với 10 doanh nghiệp dưới sự chủ trì của Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp đã tham gia khu gian hàng Việt Nam trưng bày tại hội chợ.
Nhằm quảng bá, giới thiệu các mặt hàng nông thủy sản, thực phẩm và đồ uống nhằm đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường Nga một cách bền vững.
Có thể thấy 10 doanh nghiệp Việt Nam tham gia hội chợ năm nay đều là những doanh nghiệp uy tín, có năng lực sản xuất, xuất khẩu, xúc tiến thương mại.
Thuộc lĩnh vực nông, thủy sản, thực phẩm và đồ uống từ nhiều vùng miền trên cả nước.
Đến với hội chợ, công ty trách nhiệm hữu hạn Tín Thịnh chuyên chế biến và xuất khẩu thủy sản cho rằng sản phẩm của công ty mình rất phù hợp với thị trường Nga.
Và mong muốn tìm kiếm thêm khách hàng tại Nga và các thị trường lân cận.
Trưng bày rất là bắt mắt với những sản phẩm hàng hóa đa dạng và hàng năm nó đều tăng. Đây là cái dấu hiệu rất là tích cực.
Kể từ khi Việt Nam ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Các doanh nghiệp tích cực tham gia các hội trợ, triển lãm để quảng bá, giới thiệu sản phẩm và tìm kiếm đối tác.
Tiềm năng thị trường Nga còn rất lớn với nhu cầu nhập khẩu thủy sản 1,5 tỷ usd một năm.
Trong khi Việt Nam mới chỉ dừng lại ở con số 100 triệu đô la Mỹ hàng xuất khẩu.
Hay đối với mặt hàng cà phê, mỗi năm Nga nhập khẩu 600 triệu đô la Mỹ.
Trong khi Việt Nam, mặc dù đứng đầu các nước xuất khẩu cà phê vào Nga.
Song cũng chỉ đạt 190 triệu đô la Mỹ.